chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Gia đình vô cùng lo sợ. Bà Hà Kim Thoa, Chủ tịch Hội đồng trường Mầm non Việt Úc ở phường An Hòa, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ và Nguyễn Thanh Thanh, hiệu trưởng nhà trường xác nhận thông tin về vụ việc cô giáo tác động đến học sinh xảy ra tại nhà trường là hoàn toàn đúng như báo chí đã thông tin.
Bà Nguyễn Thanh Thanh cho biết, ngày 26 tháng 4, ngay sau khi sự việc xảy ra, phía nhà trường đã phối hợp với cơ quan công an và phụ huynh để làm rõ mọi vấn đề liên quan.
Bà Thanh thông tin, theo quy định, phân công của nhà trường thì mỗi lớp có hai cô giáo.
Trưa ngày 26 tháng 4, bà ngoại của cô giáo chung lớp với cô Cao Quỳnh Như mất, nên cô giáo kia xin về lo hậu sự. Trong lớp chỉ còn lại cô Cao Quỳnh Như vào giờ ngủ trưa của trẻ.
Đến đầu giờ chiều, nhà trường đã phân công một cô giáo khác hỗ trợ cô Như. Đáng tiếc sự việc xảy ra vào giờ ngủ trưa của trẻ, trong lớp chỉ có mình cô Như.
Bà Thanh thông tin, hội đồng trường và ban giám hiệu nhận trách nhiệm thiếu sót trong việc giám sát quản lý giáo viên, lớp học đã để xảy ra trường hợp đáng tiếc.
Phía nhà trường cũng đã có cuộc họp.
Với toàn bộ giáo viên của trường để nhắc nhở, chấn chỉnh. Nhà trường cũng đã thay đổi hệ thống camera hiện đại hơn, tự động nhận diện hành vi để phát hiện xử lý kịp thời những tình huống phát sinh.
Còn bà Hà Kim Thoa cho hay, về phía cô Cao Quỳnh Như đã có đơn xin nghỉ việc và được phía nhà trường giải quyết, đang thực hiện các thủ tục liên quan.
Được biết cô Như đã công tác tại trường được 5 năm. Phía nhà trường rất đáng tiếc vì sự việc xảy ra và đang phối hợp với cơ quan công an cũng như phía phụ huynh để xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Ở một diễn biến khác.
Vào lúc 23 h 58 phút ngày 8 tháng 5, nhà chị TNBU, phụ huynh cháu HDK, cháu bé bị cô Cao Quỳnh Như dạy dỗ, đã bị hai đối tượng lạ mặt ném chất bẩn vào nhà, khiến cho gia đình lo sợ.
Bà Hà Kim Thoa khẳng định trường mầm non Việt Úc không liên quan đến hai thanh niên đến nhà của cháu Ca yêu cầu gia đình rút đơn và vụ việc ném chất bẩn vào nhà của cháu Ca.
Nhà trường cũng đã chủ động thông tin đến cơ quan công an khi biết được sự việc.
Hiện vụ việc đang được công an quận Ninh Kiều.
Phối hợp cùng các đơn vị xác minh, điều tra xử lý.
Chị TNBU, phụ huynh cháu HDK cho biết, cơ quan công an đã mời chị làm việc và cung cấp các tài liệu chứng cứ liên quan đến vụ việc.
Hiện vết thương của cháu ca đã lành nhưng cháu vẫn bị rối loạn hoảng sợ.
Gia đình vẫn đang cho cháu Ca nghỉ học ở nhà để theo dõi sức khỏe.
Chị U chia sẻ, gia đình mong muốn vụ việc được điều tra sáng tỏ, xử lý trách nhiệm những người có liên quan, không để tình trạng trẻ bị đối xử thô bạo tại trường học tiếp tục xảy ra.
Trước đó, ngày 8 tháng 5, chị TNBU, sinh năm 1996, ngụ phường Bình Thủy, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ, trình bày con mình là cháu HDK, sinh năm 2019, học lớp chổi 3, trường mầm non Việt Úc, bị cô giáo chủ nhiệm động tay động chân.
Cụ thể vào 14 h 19 phút ngày 26 tháng 4, chị U nhận được tin nhắn từ cô Cao Quỳnh Như, cô giáo trực tiếp dạy lớp cháu K với nội dung.
Khi ngủ trưa, cô Như cua tay vào mặt cháu Ca gây bầm.
Chị U nhắn tin yêu cầu cô Như chụp.
Hình mặt bé gửi phụ huynh xem.
Sau đó cô Như gọi điện và nhắn tin xin lỗi chị U và xin được tha thứ.
Ngay sau đó chị U đến trường để đón cháu K và yêu cầu được xem lại camera của lớp cháu K, nhưng phía nhà trường không cung cấp, chỉ cung cấp một đoạn video dài hơn một phút.
Đồng thời phía nhà trường giải thích rằng do da cháu ca mỏng, tay cô như xương nên khi ngủ không khống chế được lực mạnh nhẹ mà tác động vào bé.
Khi gia đình chị U hỏi lý do tại sao đối xử thô bạo với cháu Ca và yêu cầu được gặp cô giáo Như để đối chất.
Thì phía nhà trường giải thích do bé ngủ ngáy to quá, bạn NI không ngủ được nên khều bé để bé thức.
Chị U không đồng ý với lý do mà nhà trường đưa ra nên đã trình báo sự việc đến công an phường An Hòa, quận Ninh Kiều.
Hiện vụ việc đang được công an quận Ninh Kiều tiếp tục tiếp nhận xác minh, điều tra làm rõ, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trước đó vào năm 2023, thông tin một nữ giáo viên thanh nhạc ở thành phố Hồ Chí Minh có hành vi thô bạo khiến em học sinh lớp 1 bị gãy ngón tay cũng được dư luận bàn luận xôn xao.
Lên tiếng về sự việc, hiệu trưởng trường tiểu học Nguyễn Văn Trỗi, quận Tân Bình cho biết, nhà trường đã thành lập hội đồng kỷ luật để đánh giá, tổ chức kiểm điểm và xem xét kỷ luật cô giáo này.
Chiều ngày 12 tháng 10 năm 2023, Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm tổ chức họp báo thông tin về vụ việc cô giáo đối xử thô bạo, làm gãy ngón tay học sinh tại trường tiểu học Nguyễn Văn Trỗi, quận Tân Bình.
Ông Hồ Tấn Minh, Chánh Văn phòng Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm cho biết, vụ việc thực sự đã gây dư luận không tốt đối với ngành giáo dục thành phố.
Quan điểm của sở là dù vô tình hay cố ý thì hành động của cô giáo không nằm trong quy định về chuẩn mực trong môi trường sư phạm.
Ông Minh cho biết, về việc này, Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm đã yêu cầu Phòng Giáo dục Đào tạo quận Tân Bình phối hợp với nhà trường xử lý nghiêm và tổ chức kiểm điểm, xử lý hình thức kỷ luật trong khuôn khổ xử lý của viên chức giáo dục.
Theo ông Minh, sự việc này diễn ra từ ngày 4 tháng 10 năm 2023.
Trong quá trình xử lý, nhà trường đã làm theo quy trình, nhưng khi thông tin giữa nhà trường phụ huynh vẫn chưa được thông suốt, dẫn đến sự việc đáng tiếc.
Trước đó, hiệu trưởng trường tiểu học Nguyễn Văn Trỗi đã tiếp nhận sự việc và tạm đình chỉ cô giáo không cho đứng lớp.
Ngoài ra, theo yêu cầu của phụ huynh, nhà trường đã tổ chức chuyển lớp để đảm bảo vấn đề tâm lý cho cháu.
Sau khi biết vụ việc, hiệu trưởng nhà trường cùng các đoàn thể và cô giáo đã đến tận nhà thăm hỏi tình hình sức.
Khỏe của học sinh, nhận trách nhiệm về sự cố đáng tiếc nói trên.
Trong ngày 12 tháng 10 năm 2023, nhà trường đã thành lập hội đồng kỷ luật để đánh giá tổ chức kiểm điểm và xem xét kỷ luật cô giáo.
Ông Minh thông tin, dù vô tình hay cố ý, hành động của cô giáo nằm ngoài quy định về chuẩn mực trong môi trường sư phạm nhà trường.
Quan điểm của sở sẽ xử lý nghiêm, đúng với quan điểm của ngành là xây dựng trường học hạnh phúc, giảm thiểu tối đa những sự việc dẫn đến mâu thuẫn.
Bên cạnh đó, Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm cũng yêu cầu Phòng Giáo dục Đào tạo quận Tân Bình phải giải quyết những mâu thuẫn.
Tổ chức lại cách làm việc với đại diện cha mẹ học sinh cũng như với hội đồng sư phạm để giải tỏa những suy nghĩ tiêu cực.
những căng thẳng cho giáo viên để tránh những sự việc đáng tiếc xảy ra.
Trước đó, chị VTT, phụ huynh bé MK cho biết, chiều ngày 4 tháng 10 năm 2023, khi đi học về, con chị kêu bị đau nhức ngón tay rất nhiều.
Ba mẹ kiểm tra thấy bàn tay bên phải của bé có hiện tượng sưng.
Sau khi gặng hỏi, bé MK kể bị cô giáo chủ nhiệm đối xử thô bạo bằng cây gõ nhạc cụ trong tiết học sáng.
Đến sáng 5 tháng 10, chị VTT đưa con đến một phòng khám ở quận Tân Bình.
Tại đây, bác sĩ xác định bé MK bị gãy xương ở vị trí nền của xương đốt ngón gần ngón bốn xương bàn tay phải.
Sau khi sự việc xảy ra, phụ huynh cho biết lãnh đạo nhà trường và cô giáo chủ nhiệm là cô NTS đã chủ động đến nhà riêng của bé để xin lỗi.
Tại đây cô NTS thừa nhận đối xử thô bạo với bé MK vì bé không chịu ngồi yên trong giờ học.
Trở lại vụ cô giáo cua tay tím má học sinh xảy ra tại trường mầm non Việt Úc, Cần Thơ.
Sự việc đã để lại những tai tiếng không tốt, gây bức xúc trong nhà trường và cả dư luận xã hội.
Liệu cô giáo Cao Quỳnh Như sẽ bị xử lý như thế nào?
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.